Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thi hành luật báo chí năm 2000.
Luật báo chí 2016 sau khi được ban hành và có hiệu lực pháp luật, đến nay đã có hai nghị định của chính phủ.
Và 4 thông tư quy định, cũng như hướng dẫn cụ thể việc triển khai và thực hiện luật.
Luật báo chí 2016 đã tạo hành lang pháp lý và điều kiện thuận lợi cho hoạt động báo chí phát triển vượt bậc.
Phù hợp với tình hình Việt Nam hiện nay.
Tuy nhiên vẫn còn một số khó khăn bất cập như quy định về báo in và báo chí điện tử chưa rõ ràng.
Hay với trường hợp chưa được cấp thẻ nhà báo thì chưa có quy định cụ thể về giấy tờ, gây ra khó khăn khi tác nghiệp.
Bên cạnh đó, tình trạng nhiều phóng viên, cộng tác viên các cơ quan báo chí hoạt động bằng các loại thẻ.
Giấy tờ dễ gây nhầm lẫn với thẻ nhà báo, gây tiêu cực trong hoạt động báo chí.
Từ những vấn đề này cần phải sửa đổi toàn diện luật báo chí 2016 để khắc phục bất cập.
Đáp ứng yêu cầu phát triển của báo chí trong thời gian tới.